Công an gồm 260 cán bộ, chiến sĩ cùng hơn 100 dân quân, an ninh bản, lập nhiều chốt chặn, nhiều tổ tuần tra, vây kín các lối mòn, cửa rừng không để đối tượng tẩu thoát. Kết quả hồi 19 giờ 30 phút ngày 6 tháng 3, ban chuyên án đã bắt được đối tượng Lò Văn Sươm tại khu vực bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, Lai Châu. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Mới đây, từ việc gia đình trình báo vụ bé gái Việt kiều sinh năm 2015 bị một người đàn ông ngoại quốc giở trò đồi bại, xác định có dấu hiệu tội phạm, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng khởi tố vụ án để điều tra. Ngày 9 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự xảy ra tại một địa chỉ ở đường Điện Biên Phủ, phường 22 quận Bình Thạnh và tại một địa chỉ ở đường Hoàng Sa, phường 5 quận Tân Bình vào các ngày giữa tháng 2 năm 2024 để điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Được biết đây là vụ án có yếu tố người ngoại quốc bị tố cáo, cụ thể là ông FM, lưu trú ở quận Bình Thạnh, còn bé gái sinh năm 2015 là Việt kiều, tên S. Do đó, Công an quận Tân Bình.
Đã báo cáo và chuyển vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xử lý theo thẩm quyền.
Theo thông tin từ phía gia đình nạn nhân, ông FM là bạn của cha bé S. Tố giác cũng nêu, chiều ngày 11 tháng 2, mùng 2 Tết, ông FM đến nhà của bé S, rồi đón cha và bé S đến nhà người quen tên M ở đường Hoàng Sa, phường 5, quận Tân Bình chơi.
Và tại đây, theo tố giác, ông FM đã có hành vi giở trò đồi bại với bé S. Sự việc được chị M phát hiện đã kể lại với chồng và sau đó mới báo cho cha mẹ của cháu S biết.
Cha mẹ cháu S có liên lạc với ông FM. Qua tin nhắn, ông này thừa nhận hành vi, nói rằng lúc đó say quá và tỏ ra ân hận.
Liên quan đến vụ giải cứu năm thanh niên say rượu nằm trên mái cầu vượt đi bộ trên đường Trần Nhật Duật.
Sáng ngày 9 tháng 3, đại diện đội Cảnh sát Giao thông đường bộ số 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng khuyên can giải cứu anh TVT, sinh năm 2000, quê Nghệ An, có hành vi trèo lên mái cầu vượt đi bộ vào đêm ngày 8 tháng 3.
Theo vị đại diện, sau khi lực lượng chức năng giải cứu, anh TVT được đưa về trụ sở công an phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm để làm rõ lý do người này trèo lên mái cầu vượt. Anh T cũng được lực lượng y tế chăm sóc.
Sau khi tỉnh táo, nam thanh niên này đã trình bày với cảnh sát. Tại cơ quan công an, anh Tê cho biết do có trục trặc với vợ nên ngày 8 tháng 3 anh đã bắt xe khách đi từ Nghệ An ra bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Sau đó nam thanh niên này bắt xe ôm đi lên cầu Thăng Long và ngồi uống bia một mình.
Vị đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thông tin thêm, qua lời kể, anh Tê nói rằng đã uống hết một nửa két bia, sau đó anh này đi bộ từ cầu Thăng Long ra cầu Chương Dương.
Khi tới đoạn đường Trần Nhật Duật, anh Tê đã trèo lên mái cầu vượt rồi nằm tại đó.
Trước đó khoảng 22 h 50 phút ngày 8 tháng 3, trong lúc tuần tra trên đường Trần Nhật Duật, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 phát hiện anh T nằm trên mái cầu vượt nối từ số 385 Hồng Hà sang đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm.
Cảnh sát giao thông sau đó triển khai đội hình, vừa vận động nam thanh niên giữ bình tĩnh không di chuyển, đồng thời phân luồng giao thông, không cho người dân hiếu kỳ tập trung, gây tác động tâm lý tiêu cực đến anh T.
Tổ công tác cũng cử người liên hệ với cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn, công an quận Hoàn Kiếm, trung tâm cấp cứu 115 đến hiện trường để phối hợp giải cứu anh T.
Tới khoảng 23 giờ 45 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận được vị trí nam thanh niên nằm trên mái cầu vượt bằng xe thang và đưa xuống mặt đất an toàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn bàn giao nam thanh niên cho công an phường Phúc Tân và trung tâm y tế 115 để tiếp tục làm rõ.
Văn hóa từ hậu kỳ đá mới, văn hóa đồ đồng đến văn hóa Lý Trần Lê.
Năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã công nhận di chỉ khảo cổ phơi phối Bãi Cọt là di tích cấp quốc gia.
Tuy nhiên, sau 10 năm được sắc phong, hiện di tích khảo cổ này vẫn đang là bãi đất cát hoang vu với cỏ dại mọc um tùm, ở giữa là rừng bạch đàn.
Khu di tích không được xây dựng hàng rào ngăn cách và không có người trông coi.
Người dân địa phương tận dụng khu vực này để lùa gia súc, gia cầm vào chăn thả.
Xuất hiện nhiều hố sâu do người dân vào đây khai thác cát trái phép để lại. Phó Giám đốc Bảo tàng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, di tích khảo cổ học Phôi Phối Bãi Cọt đang hàng giờ đối mặt với sự xâm hại từ nạn săn tìm cổ vật và khai thác cát trái phép.
Trước thực trạng trên, ngành chức năng cần có các biện pháp bảo vệ kịp thời như xây dựng hàng rào.
Nếu không, di tích sẽ phải đối mặt với sự xâm phạm của động vật hoặc con người. Điều đó sẽ làm sai lệch di tích.
Cuối bản tin là một số cập nhật về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3, miền Bắc sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, trời lạnh về đêm và sáng sớm.
Hiện nay, miền Bắc đang phải chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh nên thời tiết có mưa vừa, mưa nhỏ, trời rét, nhiệt độ giao động từ 17 đến 20 độ.
Từ đêm ngày mười đến ngày 11 tháng 3, miền Bắc sẽ đón đợt không khí lạnh tăng cường, trời rét kèm theo mưa nhỏ rải rác.
Sau ngày 11 tháng 3, nền nhiệt ở khu vực này mới tăng dần, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Cơ quan khí tượng cho biết thêm, từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3, miền Bắc có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm, nhiệt độ cũng tăng nhẹ, giao động khoảng từ 23 đến 27 độ.
Trong thời điểm có mưa phùn nồm ẩm, người dân nên đóng kín cửa, ngăn không cho không khí ẩm vào nhà.
Gia đình có điều kiện thì bật điều hòa, sử dụng máy hút ẩm.
Theo chuyên gia y tế, người dân cần phòng tránh bằng cách đeo khẩu trang, giữ ấm, tăng cường vệ sinh hầu họng bằng súc miệng nước muối.
Nếu có dấu hiệu ho sốt thì cần được thăm khám, xử lý kịp thời để tránh gây biến chứng nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.